tại buổi tòa đàm ông nguyễn thành phong chủ tịch ủy ba nhân dân tp hcm đi nhận những ký nghị đề xuất của các doanh nghiệp

Chuyện ban đầu tôi nói tức là có tiếp cận như thế nào để sẵn đó mình liên về cái mảng tín dụng hiện nay. Thấy cái chỗ ngân hàng cần thì làm việc về thuế nữa, nhưng mà trước mắt là tháo gỡ cái chỗ tiếp cận vốn. Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập Hội đồng Phát triển Kinh tế ngành, sắp tới sẽ có các giải pháp để phát huy vai trò của các hiệp hội.
Từ đó tập hợp được nhiều đóng góp, đề xuất giá trị thiết thực hơn.
Có những giải pháp kịp thời, hiệu quả để khôi phục phát triển kinh tế thành phố.
Liên quan tới lĩnh vực vận tải, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa khẳng định.
Từ đây cho đến cuối năm 2020, hỗ trợ doanh nghiệp vận tải sẽ là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Theo đó, sở sẽ tạo điều kiện tối đa giải quyết nhanh hồ sơ thủ tục hành chính để doanh nghiệp kinh doanh.
Đối với những vấn đề nằm ngoài thẩm quyền, Sở Giao thông Vận tải sẽ tổng hợp báo cáo đề xuất.
Ủy ban Nhân dân thành phố và Bộ Giao thông Vận tải để tháo gỡ khó khăn.
Định kỳ hàng tháng, Sở Giao thông Vận tải sẽ gặp gỡ doanh nghiệp để cùng giải quyết các vướng mắc phát sinh.
Đối với khó khăn của doanh nghiệp trong việc tìm chỗ dừng đậu cho container vào cảng Cát Lái.
Sở Giao thông Vận tải ủng hộ việc sử dụng tạm thời phần đất thuộc hành lang giao thông đường Võ Chí Công.
Làm điểm dừng đổ container ra vào cảng Cát Lái.
Về đề xuất giãn thời gian thu phí tuyến xa lộ Hà Nội, Sở sẽ tổng hợp ý kiến và báo cáo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm xem xét.
Thưa quý vị, thời gian gần đây có nhiều người là nạn nhân của hình thức vay tiền bằng hợp đồng ủy quyền tài sản.
Và hậu quả của việc vay mượn này khiến cho nhiều nạn nhân bị chiếm đoạt tài sản. Đây là thực trạng đáng báo động hiện nay.
Mới đây, truyền hình Công an Nhân dân nhận được đơn cứu xét của bà Võ Thị Lưu, ngụ quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đơn, bà Lưu nêu năm 2018 vì gia đình cần vốn làm ăn, bà đã vay của ông Nguyễn Duy Khánh số tiền 300 triệu đồng.
Tài sản thế chấp bên cho vay yêu cầu bà làm hợp đồng ủy quyền ba thửa đất tại huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Có diện tích hơn 47.000 m hai, giá trị theo thị trường khoảng hơn 5 tỷ đồng.
Thế nhưng chỉ một thời gian ngắn sau, bên cho vay tiền đã chuyển nhượng luôn ba thửa đất này cho người khác mà bà Lưu không hề hay biết.
Quá bức xúc, bà Lưu đã khởi kiện ra Tòa án Nhân dân huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Phiên xử sơ thẩm diễn ra vào ngày 30 tháng 9 năm 2020 vừa qua. Tôi là một cái người bị ép buộc bằng một cái áp lực rằng cho vay nặng lãi và hành hung tôi để gần 5 mẫu đất của tôi mà chỉ có 300 triệu đồng của đứa con tôi. Nhưng mà tôi xác nhận đây là những cái hợp đồng để họ có hứa với tôi rằng là ký để làm tin chứ không phải là chuyển nhượng mất hết.
Tôi sẽ kêu cứu tất cả tới các nơi, nếu khi nào tôi còn một hơi thở cuối cùng tôi sẽ quyết tranh đấu đòi lại những cái công bằng cho cái bản thân, cho gia đình tôi.
Như là cái vấn đề viện kiểm sát cũng như là nguyên đơn đề nghị là phải yêu cầu là giám định bổ sung.
Tuy nhiên thì cái phần đó thì hội đồng xét xử là bác hết toàn bộ cái yêu cầu đó.
Thực tế số tiền vay chỉ là 300 triệu đồng nhưng tài sản thế chấp có giá trị cao hơn gấp nhiều lần bị chiếm đoạt.
Không cam tâm bị mất trắng.
Tài sản như vậy, bà Lưu cho biết sẽ tiếp tục kháng cáo lên tòa phúc thẩm để lấy lại công bằng.
Qua vụ án này cho thấy, việc vay mượn tiền thông qua hình thức làm hợp đồng ủy quyền tài sản là hết sức rủi ro.
Cũng trong thời gian qua, nhiều nạn nhân đã gửi đơn đến các cơ quan chức năng cầu cứu với nội dung.
Do gia đình họ không tiếp cận được vốn vay ngân hàng, đã ủy quyền cho người khác sử dụng sổ đỏ của mình để vay giúp.
Song không ngờ phải gánh luôn món nợ khổng lồ khi các đối tượng cho vay lợi dụng sự ủy quyền của nạn nhân để vay thêm khoản tiền lớn hơn rất nhiều.
Rồi không trả, đến khi ngân hàng thông báo phát mãi tài sản thì chủ nhân thực sự của những tài sản đó mới vỡ lẽ và đứng trước nguy cơ mất trắng tài sản.
Đây là một cái thực trạng mà pháp luật cần phải quan tâm và giải quyết, và phải giải quyết theo cái cách là chuyển hóa nó thành một án lệ.
Để các cấp tòa khác khi mà gặp một cái vụ việc này họ có một cái khuôn mẫu để xử.
Lúc thì có cái tòa án ở tỉnh khác thì xử lý là cái người mà đi vay nợ đó thì thắng, nhưng lại cũng cái trường hợp giống như vậy.
Nhưng ở các tỉnh khác thì cái người đi vay nợ lại thua, tránh bị cái người mà bị xử thì người ta cảm thấy rằng có cái gì đó nó oan sai.
Và nó không thỏa mãn được hết cái nội dung khởi kiện của người ta.
Qua các vụ việc trên là bài học và lời cảnh báo với người dân không nên tin tưởng thực hiện vay mượn tiền bằng hợp đồng ủy quyền tài sản.
Trong trường hợp ủy quyền cần tìm hiểu kỹ.
Và thực hiện các giao dịch theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng cần giải thích, hướng dẫn và có sự xem xét kỹ vụ việc.
Để tránh xảy ra tranh chấp khiếu kiện của người dân cũng như ngăn ngừa hành vi vi phạm pháp luật.